Dự án đường quốc lộ 32 đi bản Xéo Lèng, tỉnh Lai Châu có chiều dài 56 km với tổng mức đầu tư gần 700 tỷ đồng.
Là công trình trọng điểm nối huyện Sìn Hồ và huyện Tân Uyên với thành phố Lai Châu và đường quốc lộ 32 đi Hà Nội.
Dự án đang được đẩy nhanh tiến độ nhằm tạo điều kiện thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Khai thác tiềm năng của cao nguyên Sìn Hồ và huyện Tân Uyên.
Mặc dù trời giá rét nhưng tại các gói thầu xây lắp thi công xây dựng tuyến đường thuộc địa phận các xã.
Nậm Cuổi, Pa Khóa, Pu Cạm, Pu Sam Cáp, Nậm Tăm, Nậm Sỏ. Các đơn vị thi công đang khẩn trương hoàn thiện các hạng mục.
Ngoài việc bảo đảm giao thông cho người đi lại, các đơn vị thi công đã huy động tăng số lượng máy móc và nhân lực.
Thực hiện làm việc 3 k để đẩy nhanh tiến độ đến tháng 5 năm 2019 sẽ hoàn thiện gói thầu bàn giao chủ đầu tư.

ngoài việc bảo đảm giao thông cho người đi lại các đơn vị thi công đã huy động tăng số lượng máy móc và nhân lực

ngoài việc bảo đảm giao thông cho người đi lại các đơn vị thi công đã huy động tăng số lượng máy móc và nhân lực